cảm ơn các bạn đã theo dõi
Đó, tòa án đã có 2 tuần xét xử các bị cáo, bao gồm các cựu lãnh đạo VNCB như Phạm Công Danh, cựu chủ tịch, Phan Thành Mai, cựu tổng giám đốc và cựu lãnh đạo Sacombank là ông Trầm Bê, nguyên chủ tịch Hội đồng tín dụng, phó chủ tịch thường trực Hội đồng quản trị Sacombank.
Phan Huy Khang, nguyên tổng giám đốc, cùng hơn 40 bị cáo đến từ 4 ngân hàng và các công ty do Phạm Công Danh lập nên.
Phạm Công Danh bị cáo buộc đã chỉ đạo đồng phạm rút trái phép tiền của VNCB, bảo lãnh cho 29 lượt pháp nhân là các công ty do ông thành lập hoặc mượn đứng tên để làm hồ sơ vay khống ngân hàng Sacombank, BIDV, TPBank.
Do các công ty này không thể trả nợ, ba ngân hàng đã thu hồi tiền cho vay từ tiền gửi của VNCB, khiến VNCB thiệt hại hơn 6.120 tỷ đồng.
Ông Trầm Bê, Phan Huy Khang được xác định đã giúp sức cho ông Danh rút trái phép hơn 1.800 tỷ đồng của VNCB.
Phía BIDV giúp sức ông Danh gây thiệt hại cho VNCB 2.550 tỷ đồng và hơn 1.667 tỷ là từ TPBank.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Công Danh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị VNCP, Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Thiên Thanh, 20 năm tù về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hợp với bản án cũ, bị cáo phải chấp hành là 30 năm tù.
Trầm Bê, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Quản trị, Chủ tịch Hội đồng Tín dụng Sacombank lĩnh 4 năm tù.
Phan Thành Mai, nguyên tổng giám đốc Ngân hàng Xây dựng lĩnh 10 năm tù cùng về tội danh trên. Tổng hợp bản án phúc thẩm là 30 năm tù.
Mai Hữu Khương, nguyên thành viên Hội đồng Quản trị, nguyên giám đốc VNCB chi nhánh Sài Gòn lĩnh 10 năm tù, tổng hợp bản án cũ là 30 năm tù.
Hoàng Đình Quyết, nguyên phó giám đốc phụ trách VNCB chi nhánh Sài Gòn, giám đốc VNCB chi nhánh Lam Giang, lĩnh 3 năm tù, tổng hợp bản án cũ là 22 năm.
Nguyễn Quốc Viễn, trưởng ban kiểm soát VNCB, lĩnh 5 năm tù, tổng hợp bản án cũ là 14 năm.
Phan Minh Tùng, kế toán hành chính tập đoàn Thiên Thanh, lĩnh 4 năm tù, tổng hợp bản án cũ là 11 năm.
Phan Huy Khang, nguyên tổng giám đốc Sacombank, lãnh 3 năm tù. 36 bị cáo khác là giám đốc các công ty ma, giám đốc, phó giám đốc các ngân hàng, lĩnh 2 đến 4 năm tù và cho hưởng án treo.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận cho biết vừa bắt tạm giam thêm 3 đối tượng trong vụ án gây rối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ và hủy hoại tài sản xảy ra vào ngày 11 tháng 6 năm 2018 tại xảy ra vào ngày 11 tháng 6 năm 2017 tại trụ sở đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy Phan Rí.
Thuận tức Lành sinh năm 2000, Nguyễn Văn Hiếu tức Quẹo sinh năm 1998 và Nguyễn Ngọc Bình tức Châu sinh năm 1991 đều trú tại thị trấn Phan Rí Cửa. Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã khởi tố bị can 16 đối tượng trong vụ án nói trên, trong đó có Ngô Đức Thuận, Nguyễn Văn Hiếu và Nguyễn Ngọc Bình. Theo lệnh bắt bị can để tạm giam, ba đối tượng này đã có hành vi tụ tập đông người, gây cản trở giao thông nghiêm trọng trong nhiều giờ và sử dụng đá ném vào lực lượng cảnh sát cơ động đang bảo vệ trật tự công cộng vào ngày 11 tháng 6 năm 2018. Từng bị tuyên án 18 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy nhưng đang được nợ thi hành án vì

Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An là đối tượng Lý Thành Phong, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại số 44 Quốc lộ 1A, phường 2, thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Và đối tượng Nguyễn Thị Thanh, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại ấp Vĩnh Ngữ, xã Vĩnh Hậu, huyện An Phú, tỉnh An Giang, bị công an huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An ra quyết định truy nã cũng về tội đánh bạc.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Kính chào quý vị và các bạn.
Từ những ngày cuối tháng 7 sang đến những ngày đầu tháng 8.
Mưa vẫn xuất hiện tại các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Trong đó nhiều nơi xuất hiện mưa to đến rất to.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, trong 2 ngày tới, đêm và sáng nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác vẫn tiếp tục xuất hiện.
Sang đến ngày mùng 9, ngày nắng, mưa giảm hơn, có chăng là chỉ xuất hiện về đêm và sáng sớm.
Nhiệt độ phổ biến từ 24 đến 33 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong hôm nay và sang đến ngày mai mưa vẫn tiếp tục xuất hiện.
Sau đó từ ngày mùng 8 trời sẽ chỉ còn mưa về đêm và sáng với lượng không nhiều.
Ban ngày là trạng thái mây thay đổi, trời nắng.
Nên nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng là từ 31 đến 34 độ.
Thời tiết không quá oi nóng.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ là nơi chịu ảnh hưởng trực tiếp của giải hội tụ nhiệt đới.
Nên mưa sẽ xuất hiện nhiều hơn so với những ngày qua.
Thời tiết chủ đạo trong 3 ngày tới là trạng thái đêm và sáng nhiều mây.
Ban ngày có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ tại các tỉnh thành này sẽ dao động từ 30 đến 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết ít có sự biến đổi.
Trong 3 ngày tới, chủ yếu vẫn là trạng thái mưa.
Rông bất chợt trong ngày thường xảy ra vào khoảng chiều tối và đêm.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động du lịch của người dân.
Đến với các tỉnh vùng cao Tây Nguyên.
Thời tiết trong 3 ngày tới, mây thay đổi đến nhiều mây.
Ngày nắng gián đoạn, chiều tối và đêm có mưa.
Có nơi mưa vừa đến mưa to và rông.
Gió Tây Nam cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm ở nơi đây phổ biến dao động trong khoảng là từ 21 đến 31 độ.
Lui xuống các tỉnh Nam Bộ.
Đới gió Tây Nam có xuống hoạt động mạnh hơn.
Vì vậy mưa rông cũng có xu hướng tăng hơn về diện và lượng.
Lưu ý là có nơi sẽ xuất hiện mưa vừa, mưa to và dông.
Riêng các tỉnh như Cà Mau, Kiên Giang, Sóc Trăng.
Cần đề phòng với tố, lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ sẽ giảm nhẹ khoảng từ 1 đến 2 độ.
Phổ biến dao động trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi.
Cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi những nội dung đáng chú ý khác.
Trên truyền hình Công an Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt.